Liên minh châu Âu EU đã đưa thêm 7 cá nhân và 5 thực thể của Nga vào danh sách trừng phạt với cáo buộc thao túng thông tin kỹ thuật số.
Đây là bước leo thang mới nhất trong hàng loạt các đòn trừng phạt nhằm vào Moscow kể từ sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự tại Ukraine vào tháng 2 năm ngoái.
Đầu tháng này, các nhà chức trách EU cũng đã thêm vào danh sách trừng phạt 18 cá nhân và 5 tổ chức của Nga bị cáo buộc bạo lực về giới.
Bruxelles cũng đã gia hạn các hạn chế đối với một số lĩnh vực của nền kinh tế Nga cho đến ngày 31 tháng 1 năm 2024.
Kể từ khi Moscow tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine vào tháng 2 năm 2022, EU đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với khoảng 1.800 cá nhân và pháp nhân Nga.
Trong khi đó, vào ngày 28 tháng 7, Nga cũng công bố lệnh cấm nhập khẩu cá từ phương Tây.
Động thái này là một phần của các hạn chế mới của Moscow đối với các quốc gia không thân thiện.